Quả để có cơ hội tìm được công ăn việc làm ổn định. Thế nhưng sau 3 năm triển khai, chủ đầu tư đắp chiếu dự án. Điều này khiến cho nhiều người dân nghèo ở xã Quảng Phú tiến thoái lưỡng nan khi vừa mất đất đai lại vừa không có việc làm. Quý vị khán giả vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật. Còn bây giờ thì chương trình Chào Ngày Mới xin được tiếp tục với những tiểu mục đầy hấp dẫn khác. Vâng, xin mời biên tập viên Khánh Thư ạ. Xin cảm ơn trường quay S2. Quý vị đang theo dõi chương trình Chào Ngày Mới của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, đã bước vào thời điểm sôi động nhất của thị trường bất động sản Tp hcm.
Ngân hàng Thế giới công bố kết quả khảo sát tác động của COVID-19.
Từ các hộ gia đình Việt Nam. Đáng chú ý, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất nâng lô giao dịch tối thiểu từ 10 lên 100 cổ phiếu.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với những tin tức thị trường.
Tại miền Bắc, giá lợn hơi tăng nhẹ, Yên Bái tăng 1 đồng một kg, hiện thu mua với mốc 66 đồng một kg.
Tại tỉnh Hà Nam, giá lợn hơi cũng tăng 2 đồng một kg lên mức cao nhất khu vực là 68 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại khu vực miền Nam và miền Trung, Tây Nguyên tiếp tục đi ngang.
Giao dịch trong khoảng từ 67 đến 72 đồng một kg.
Tính chung trong tháng 11, cả vàng và bạc đều giảm giá trung bình ở mức khoảng âm 5%.
Giá vàng thế giới giảm 1,3% xuống 1.778,1 usd một ounce.
Bạc giảm giá 3 tuần liên tiếp xuống 22,63 đô la Mỹ một ounce.
Khi vàng đã xuống dưới ngưỡng quan trọng 1.800 usd một ounce thì sẽ kích hoạt hoạt động bán tháo.
Các kho dự trữ dầu của Mỹ đã giảm 754.000 thùng, chứng tỏ đà tăng xăng dầu. Nhu cầu xăng cũng giảm 128.000 thùng một ngày xuống 8,13 triệu thùng một ngày, thấp nhất kể từ tháng 6. Trong nước, sau phiên điều chỉnh.
Tuy nhiên, đến 14 giờ cùng ngày, đoạn Nha Trang Cây Cầy, nước vẫn đang ngập sâu, có đoạn ngập từ 28 đến 60 cm, khiến tàu hỏa không thể tiếp tục hành trình, đường sắt bị tê liệt.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn hỏa tốc gửi Cục Hàng không Việt Nam, các hãng Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo Airways, Pacific Airlines về việc tăng cường phòng chống lây nhiễm COVID-19 đối với thành viên tổ bay quốc tế của các hãng hàng không Việt Nam.
Đối với phi công trên các chuyến bay đón hành khách từ các nước về Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng lây nhiễm dịch bệnh trong toàn bộ hành trình bay.
Đối với tiếp viên và các thành viên khác của tổ bay như nhân viên kỹ thuật, nhân viên mặt đất đi cùng chuyến bay, trang phục phòng hộ tương tự phi công, hạn chế tối đa tiếp xúc với hành khách, sử dụng buồng vệ sinh riêng.
Đồng thời, tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp cách ly y tế và lấy mẫu xét nghiệm đối với thành viên tổ bay khi về đến Việt Nam theo quy định. Thực hiện.
Việc cách ly tại nhà và nơi cư trú theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Là năm quốc tế về người khuyết tật, kêu gọi một kế hoạch hành động ở cấp quốc gia, khu vực và quốc tế, với trọng tâm là tăng cường các cơ hội, phục hồi chức năng và phòng ngừa khuyết tật.
Sau năm quốc tế về người khuyết tật năm 1981, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc tại nghị quyết số 37/52 ngày 3 tháng 12 năm 1982 đã thông qua chương trình hành động thế giới về người khuyết tật nhằm đạt được sự tham gia đầy đủ, bình đẳng và bảo vệ các quyền của người khuyết tật.
Để khuyến khích các nước thực hiện các cam kết và các chương trình hành động quốc gia hỗ trợ người khuyết tật, ghi nhận sự kiện có ý nghĩa lịch sử và nhân văn này, năm 1993, Liên Hợp Quốc đã quyết định lấy ngày 3 tháng 2 hàng năm là Ngày Quốc tế Người Khuyết tật, khẳng định trách nhiệm của các quốc gia và cộng đồng quốc tế trong việc quan tâm giúp đỡ người khuyết tật, xóa bỏ mọi rào cản, tạo cơ hội để người khuyết tật hòa nhập cộng đồng.
Ngày 13 tháng 12 năm 2006, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua Công ước Quốc tế.
Quyền của người khuyết tật. Đến nay đã có 147 nước ký phê chuẩn. Việt Nam là nước thứ 118 tham gia ký vào ngày 22 tháng 10 năm 2007. Mỗi năm, Liên Hợp Quốc công bố một chủ đề của Ngày Quốc tế Người Khuyết tật.
Các chủ đề hàng năm chủ yếu bao quát về cách xã hội có thể phấn đấu thông qua việc loại bỏ các rào cản vật chất, công nghệ và thái độ đối với người khuyết tật.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đang kêu gọi Liên Hợp Quốc trở thành một ví dụ điển hình.

Môi trường làm việc thân thiện dành cho người khuyết tật.
Việc những người khuyết tật được tham gia đầy đủ vào mọi mặt của xã hội không chỉ là quyền cơ bản của con người mà còn là cam kết trọng tâm của chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững.
Chúng ta bảo đảm quyền của người khuyết tật, dần đạt được cam kết trọng tâm của năm hai nghìn.
Đó là không ai bị bỏ lại phía sau.
Dù vẫn còn nhiều việc phải làm, đã có những tiến triển quan trọng.
We have seen important progress in building an inclusive world for all. trong việc xây dựng một thế giới cho tất cả mọi người. Và lần đầu tiên, Ủy ban An ninh thông qua nghị quyết bảo vệ người khuyết tật trong xung đột vũ trang. Almost all United Nations member states have ratified the Convention on the Rights of Persons with Disabilities, and I urge those who have not yet done so to ratify it without delay. Chúng tôi quyết tâm trở thành ví dụ điển hình trong ngày quốc tế này, khẳng định lại cam kết của Liên Hợp Quốc là làm việc với người khuyết tật để xây dựng một tương lai chuyển đổi ổn định. In June, I launched the United Nations Disability
Trong đó, phụ nữ, đàn ông, trẻ em gái, trẻ em trai khuyết tật đều thấy được triển vọng của bản thân.
trong đó phụ nữ đàn ông trẻ em trai khuyết tật đều thấy được triển vọng của bản thân
Và cộng đồng xã hội, và cũng là một minh chứng cho thấy những nỗ lực của Việt Nam trong công tác chăm lo cho người khuyết tật, bảo đảm một môi trường hòa nhập, giúp cộng đồng người khuyết tật phát triển bền vững.
Xưa cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.